Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày và đêm nay 17 tháng 12, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét đậm, có nơi rét hại với nhiệt độ thấp nhất là 10 đến 13 độ C, vùng núi từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C và có khả năng xảy ra băng giá.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên ở Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa nhỏ vài nơi, các tỉnh từ Nghệ An đến Khánh Hòa có mưa, có nơi mưa vừa mưa to.
Khoảng từ ngày 18 tháng 12, không khí lạnh lại tăng cường nên ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ nay đến khoảng ngày 20 tháng 12 tiếp tục xảy ra rét đậm, có nơi rét hại.
Thời tiết Hà Nội nhiều mây, không mưa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét đậm, nhiệt độ thấp nhất từ 11 đến 13 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 14 đến 16 độ C.
Các tỉnh Bắc Bộ nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, trời rét đậm có nơi rét hại, nhiệt độ thấp nhất từ 11 đến 14 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 7 độ C.
Các tỉnh khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiều mây, trời rét, phía Bắc trời rét đậm, nhiệt độ từ 12 đến 22 độ C.